Sau gần 4 năm thực hiện mô hình chuyển đổi, 5.000 m2 đất ruộng xấu ngày nào đã được anh Hải thay thế bằng màu xanh của cây trái và nhiều gia súc, gia cầm.
Bên cạnh đó, anh còn hướng dẫn cho nhiều anh em trong lực lượng dân quân của xã áp dụng và làm theo mô hình này.
Đồng chí Nguyễn Văn Hải trên cương vị là một tiểu đội trưởng dân quân cơ động ở xã.
Ngoài cái chức trách nhiệm vụ của đồng chí thì luôn hoàn thành tốt cái nhiệm vụ.
Còn mô hình phát triển kinh tế, đồng chí là mạnh dạn đã nhận là tất cả mọi cái mô hình đất là xa xấu để về hoạt động mô hình kinh tế.
Thì qua quá trình hoạt động của đồng chí thì đồng chí ấy là đã xây dựng được cái mô hình điển hình cho đơn vị xã Nam Tân nói riêng và huyện Nam Đàn nói chung.
Không chỉ tiên phong trong việc thực hiện chuyển đổi diện tích đất nông nghiệp, anh Hải còn là thành viên chủ chốt của tổ hợp tác thanh niên.
Trên diện tích.
2 hectare, anh Hải đã cùng với các thành viên của tổ hợp tác tổ chức trồng các loại cây như dưa hấu, rau cải, rau mùi, khoai tây.
Bước đầu cho thu nhập ổn định với mức 50 triệu đồng trên một thành viên trên một năm.
Đồng chí Hải là cũng là vừa gắn bó với anh em, mà đồng chí Hải cũng vừa tìm tòi những cái là vì đồng chí Hải là được tham gia những nhiều cái chương trình ở bên nông dân hơn.
Thành ra đồng chí là đưa nhiều cái là về để áp dụng cho anh em nữa.
đồng chí hải vừa gắn bỏ với anh em mà đồng chí hải được tham gia nhiều cái về để áp dụng cho anh em

Một số vấn đề khác, đây sẽ là cuộc gặp thượng đỉnh lần thứ ba giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và Thủ tướng Shinzo Abe.
Thông báo cho biết hai nhà lãnh đạo Mỹ, Nhật sẽ gặp nhau tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago của Tổng thống.
Donald Trump ở Florida. Dự kiến hai nhà lãnh đạo sẽ thảo luận chiến dịch quốc tế duy trì sức ép.
Tối đa đối với Triều Tiên, cũng như bàn thảo cách thức mở rộng quan hệ thương mại, đầu tư công bằng.
Và chặt chẽ giữa Mỹ và Nhật Bản. Trước đó cùng ngày, tại cuộc gặp với các nghị sĩ đảng cầm quyền.
Tại Nhật Bản, Thủ tướng Shinzo Abe cũng đã công bố kế hoạch chuyến thăm Mỹ sắp tới.
Theo đó, trong chuyến thăm, ông sẽ đề nghị Tổng thống Donald Trump đề cập đến vấn đề công dân.
Nhật Bản bị bắt cóc tại Triều Tiên trong cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ với nhà lãnh đạo Triều Tiên.
Kim Jong Un. Đồng thời, ông cũng sẽ đề cập đến vấn đề Mỹ áp thuế đối với các sản phẩm nhôm, thép của Nhật Bản.
Nỗ lực cải cách của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron lại tiếp tục vấp phải sự phản đối mạnh mẽ.
Khi mới đây, các nhân viên cơ quan vận hành đường sắt quốc gia Pháp đã bắt.
Đầu cuộc đình công kéo dài 3 tháng nhằm phản đối những chính sách của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Theo kế hoạch, khoảng một nửa số nhân viên cơ quan vận hành đường sắt quốc gia Pháp bắt đầu đình công.
Từ lúc 19 giờ theo giờ địa phương, tức 24 giờ theo giờ Việt Nam. Cuộc đình công sẽ diễn ra 2 ngày mỗi tuần.
Cho đến ngày 28 tháng 6. Báo chí Pháp đặt tên cho sự kiện này là thứ ba đen khi mà chỉ một trong số.
Chuyến tàu tốc độ cao TGV và một trong số 5 chuyến tàu khu vực còn hoạt động.
Một số chuyến tàu vẫn hoạt động gần như bình thường.
Song sẽ không có chuyến tàu nào đưa hành khách đến Tây Ban Nha, Italia và Thụy Sĩ.
Dự kiến trong ngày hôm nay, công nhân vệ sinh và nhân viên một số ngành năng lượng của Pháp cũng.
Tiến hành đình công. Trong khi đó, các cuộc đình công của nhân viên hãng hàng không Air France cũng.
Góp phần khiến bức tranh về tâm lý người lao động tại Pháp trở nên ảm đạm hơn.
Chuyển sang khu vực châu Phi, cơ quan bầu cử quốc gia Ai Cập vừa công bố kết quả chính thức cuộc bầu.
Cử tổng thống năm 2018. Theo đó, đương kim tổng thống Abdel Fattah al-Sisi đã tái đắc cử.
Nhiệm kỳ thứ hai với 97,08% số phiếu bầu. Thông báo từ cơ quan bầu cử quốc gia Ai Cập.
Nêu rõ, trong cuộc bầu cử kéo dài 3 ngày từ ngày 26 đến ngày 28 tháng 3 vừa qua, đã có hơn
24,25 triệu trong tổng số 59 triệu cử tri đủ tiêu chuẩn đi bỏ phiếu, tương đương với 41,05%. Gần 21.
Triệu cử tri, chiếm 97,08% đã bỏ phiếu cho Tổng thống al-Sisi, trong khi ông Moussa chỉ.
Giành được 2,92% số phiếu. Giới phân tích khẳng định kết quả này thể hiện ý chí và nguyện vọng.
Của người dân Ai Cập muốn ông al-Sisi tiếp tục lãnh đạo đất nước trong giai đoạn 4 năm tiếp theo.
Tổng thống al-Sisi, cựu tổng tư lệnh quân đội Ai Cập, sinh năm 1954, đã để lại nhiều dấu ấn khi đưa.
Đất nước kim tự tháp thoát ra khỏi vòng xoáy bạo lực cũng như vực dần dậy nền kinh tế vốn suy yếu.
Do bất ổn chính trị và an ninh, đồng thời khôi phục vai trò và vị thế của Ai Cập trên trường quốc tế.
Philippines vừa thông báo nước này sẽ đưa hãng taxi công nghệ Grab vào danh sách giám sát chống.
Cạnh tranh sau khi hãng này tiếp nhận mảng hoạt động kinh doanh tại Đông Nam Á của đối thủ Uber.
Như vậy, Philippines là nước thứ ba tại khu vực Đông Nam Á.
Sau Malaysia và Singapore có thông báo tương tự.
Ủy ban cạnh tranh của Philippines cho biết.
Cơ quan này sẽ giám sát chặt chẽ thỏa thuận giữa Grab và Uber do thỏa thuận này có thể tác động tiêu.
Cực đến các dịch vụ vận tải và giao thông công cộng. Theo đó cho rằng thỏa thuận giữa Grab và
Uber sẽ giúp Grab có lợi thế độc quyền trên thị trường dịch vụ xe đi chung và nhiệm vụ của Ủy ban.
Cạnh tranh Philippines là xác định rõ xem thỏa thuận này có làm giảm sức cạnh tranh hay không.
Tại Indonesia, cơ quan chống độc quyền của nước này vẫn chưa đưa ra quyết định có điều tra thỏa.
Thuận giữa Uber và Grab hay không do chưa đánh giá được tác động của thỏa thuận. Trước đó.
Malaysia và Singapore thông báo kế hoạch sẽ điều tra về thỏa thuận chuyển nhượng kinh doanh do.
Lo ngại thỏa thuận này có thể tạo thế độc quyền cho Grab trong thị trường khu vực.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.